Kính chào và mời quý vị và các bạn cùng điểm qua một số những tin tức đáng chú ý trong bản tin nhanh phát sóng lúc 9 giờ. Thưa quý vị và các bạn, vào sáng ngày hôm nay mùng 5 tháng 9, hơn 24 triệu học sinh sinh viên trên cả nước khai giảng năm học mới 2019-2020 và trong ngày khai giảng, nhiều đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước đã tới dự lễ khai giảng, chung vui cùng học sinh, sinh viên trên toàn quốc.
Thực hiện chủ trương của Bộ Giáo dục và Đào tạo, lễ khai giảng ở các trường được tổ chức ngắn gọn, đảm bảo trang nghiêm và hướng đến học sinh.
Các hoạt động trong phần lễ gồm chào cờ, hát quốc ca, tuyên bố lý do, giới thiệu đại biểu, đọc thư của Chủ tịch nước nhân ngày khai giảng và đánh trống khai trường.
Đặc biệt, thực hiện phong trào nói không với rác thải nhựa, hầu hết các trường học trên cả nước đã không sử dụng bóng bay trong lễ khai giảng như mọi năm nhằm tạo chuyển biến trong nhận thức về bảo vệ môi trường.
Đồng thời nhằm tăng cường giáo dục đạo đức lối sống cho học sinh, đa số các trường đều thực hiện việc giáo viên học sinh hát quốc ca, không sử dụng băng hát sẵn, chú trọng phần đón học sinh đầu cấp lớp 1, lớp 6, lớp 10.
Trong khi đó, tại nhiều tỉnh miền Trung, mưa lớn kéo dài trong những ngày vừa qua đã khiến cho nhiều địa phương bị ngập úng nghiêm trọng.
Hàng trăm trường học không thể khai giảng năm học mới. Mưa lũ cũng đã gây nhiều thiệt hại về người và tài sản.
Tính đến 17 giờ ngày hôm qua.
Ngày 4 tháng 9, mưa lũ tại miền Trung đã làm 7 người thiệt mạng và mất tích.
Cụ thể tại Hà Tĩnh có một người chết, Quảng Bình một người chết, một người mất tích và một người bị thương.
Tại Thừa Thiên Huế, một người chết.
Tại Quảng Nam có 3 người mất tích gồm Lê Văn Phường, Trần Văn Cẩm, Nguyễn Tấn Vân cùng ở xã Nam Hải, huyện Núi Thành do tàu câu mực QNA 91928 đã bị chìm.
Hiện 10 tàu cá của ngư dân và tàu kiểm ngư 420 đang tiếp tục tìm kiếm các nạn nhân.
Tự nhận là người có quen biết rộng, có khả năng lo vào biên chế trong ngành công an.
Đối tượng Nguyễn Xuân Triều, 64 tuổi, trú tại xã Đắc Ma, huyện Đắc Hà, tỉnh Con Tum đã nhận số tiền trên 700 triệu đồng của nhiều người dân rồi chiếm đoạt.
Đối tượng vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Con Tum bắt tạm giam để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cụ thể từ năm 2009 cho đến năm 2018, đối tượng đã yêu cầu nhiều người có nhu cầu xin việc.
Đưa tổng số tiền là 700 triệu đồng.
Để lo công việc, sau đó tiêu xài cá nhân.
Cho đến năm 2019, vì thấy Triều không thực hiện được các nội dung như đã thỏa thuận.
Đồng thời không trả lại tiền cho nên các bị hại ở các tỉnh Kon Tum, Thanh Hóa, Thành phố Hồ Chí Minh đã có đơn tố giác.
Và hiện vụ việc đang được cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Con Tum tiếp tục mở rộng điều tra xử lý.
Vậy ai là nạn nhân của Nguyễn Xuân Triều?
Xin đến cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Con Tum gặp điều tra viên Trịnh Thanh Hoàng để trình báo vụ việc.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang cho biết vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và thực hiện lệnh bắt tạm giam Phạm Ngọc Lợi, sinh năm 1992.
Cư trú tại xã Nhân Mỹ, huyện Trợ Mới, tỉnh An Giang để tiếp tục điều tra về hành vi cướp giật tài sản.
Do không có tiền tiêu xài và để sử dụng ma túy, Phạm Ngọc Lợi đã cùng một người bạn tên Vũ.
Đi trên xe máy chạy quanh tuyến đường của huyện Chợ Mới để cướp giật tài sản.
Khi đến khu vực xã Long Điền B, huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang.
Phát hiện bé gái sinh năm 2013 đang cầm một chiếc điện thoại di động chơi trong một quán nước.
Lúc này, Lợi ở ngoài cảnh giới cho Vũ chạy vào quán giật điện thoại của cháu bé.
Sau đó cả hai lên xe tẩu thoát.
Cho đến ngày 6 tháng 8, biết hành vi của mình bị phát hiện, Lợi đã đến cơ quan công an đầu thú.
Cơ quan chức năng đang tiến hành điều tra truy xét đối tượng Vũ để xử lý.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc phần điểm.
Tin nhanh phát sóng lúc 9 giờ.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.